6 bánh heroin là tăng vật thu giữ được trong chuyên án ma túy lớn mà lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Điện Biên vừa triệt phá.
Thông tin chúng tôi vừa được nhận được cách đây ít phút.
Tại khu vực gần Ủy ban nhân dân xã Thanh An, huyện Điện Biên, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Điện Biên đã phá thành công chuyên án ma túy lớn.
Bắt giữ đối tượng Hờ A Hù, chú tại huyện Điện Biên Đông đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thăng vật thu giữ tại chỗ là 16 bánh heroin.
Đấu tranh khai thác, Hờ A Gù khai đã mua số ma túy trên tại khu vực biên giới, đang trên đường mang đi tiêu thụ thì bị phát hiện bắt giữ.